Vào khoảng 8 giờ 30 ngày hôm nay, trên cầu Bãi Cháy thuộc quốc lộ 18A, đoạn qua phường Trần Hưng Đạo.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng tại đây đã khiến cho 5 người thương vong.
Tin từ Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết, xe khách biển số 14B 01929 lưu thông hướng bãi cháy Hòn Gai.
Khi đến gần khu vực chợ Hạ Long 2 thì bất ngờ lao qua giải phân cách, qua làn đường và đâm vào hàng loạt các phương tiện khác.
Phương tiện này chỉ dừng lại sau khi đâm vào lan can bên đường.
Hai nạn nhân tử vong là Lê Văn Tất, sinh năm 1965 tại Yết Kiêu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Và một bệnh nhân nữ khoảng 40 tuổi, chưa rõ tên tuổi.
Các bệnh nhân bị thương nặng gồm Phạm Thị Thùy Nhiên, sinh năm 1983, tại phường Hà Khánh, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Nguyễn Trọng Nguyên sinh năm 1980 tại tỉnh Thái Bình.
Nạn nhân Phạm Văn Lình, sinh năm 1950, tại Yết Kiêu, thành phố Hạ Long, bị chấn thương phần mềm và đã hồi tỉnh.
Chiếc xe khách thuộc nhà xe Hùng Đức chạy tuyến Vân Đồn, Cửa Ông, Mỹ Đình.
Đang lưu thông trên quốc lộ 18 theo hướng Hà Nội - Quảng Ninh thì gặp nạn.